Kính chào quý vị và các bạn.
Đồng đô la Mỹ đã xuống mức yếu nhất kể từ tháng 1 năm 2000.
Giá vàng liên tục lập đỉnh mới.
Sẽ kéo dài thời hạn giảm giá và không thu đối với 15 loại dịch vụ chứng khoán.
Đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Và thông tin cập nhật về lãi vay mua nhà vừa được điều chỉnh giảm tại nhiều ngân hàng.
Sẽ được chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Chỉ số đo lường đồng đô la Mỹ Bloomberg Dollar Spot đã giảm xuống mức thấp nhất.
Trong hơn 6 tháng qua, ghi nhận 4 tuần giảm liên tiếp.
Chỉ số này đã lao dốc hơn 8% so với mức đỉnh hồi tháng 3 năm 2000.
Thời điểm nhà đầu tư đổ xô tìm tới nơi trú ẩn là Đồng Bạc Xanh.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 bùng phát.
Đồng đô la Mỹ yếu trong bối cảnh lãi suất thực tại Mỹ xuống mức âm.
Và Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed tiếp tục nới lỏng chính sách.
Để vực dậy nền kinh tế Mỹ.
Một số chiến lược gia dự báo đồng đô la Mỹ sẽ tiếp tục suy giảm.
Giá vàng thế giới liên tục lập đỉnh mới.
Giữa lúc giới đầu tư tìm kiếm nơi ẩn náu an toàn.
Do thế giới đang đối diện với những bất ổn chưa từng có.
Hiện giá vàng đang đứng ở mức 1.934,62 đô la Mỹ một ounce.
Trước đó cùng phiên, giá kim loại quý này đã có lúc đạt mức cao kỷ lục.
1.945,16 đô la Mỹ một ounce.
Giá vàng Mỹ sau kỳ hạn cũng tiến lên mức 1.931 đô la Mỹ.
Những mức giá này vượt xa kỷ lục 1.921 đô la Mỹ một ounce.
Từng được thiết lập trong năm 2000.
Trước bối cảnh thị trường chứng khoán trong nước tiếp tục chịu ảnh hưởng.
Từ diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Bộ Tài chính đã ban hành thông tư số 70.
Kéo dài hiệu lực thi hành thông tư số 14.
Hiệu lực thi hành của thông tư số 14 sẽ tiếp tục được kéo dài thêm 10 tháng.
Từ ngày 31 tháng 8 năm 2020 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2021.
Để tiếp tục giảm giá và miễn hoàn toàn không thu đối với 15 loại dịch vụ chứng khoán.
Sau ngày 30 tháng 6 năm 2021, mức giá dịch vụ trong lĩnh vực chứng khoán áp dụng tại Sở giao dịch chứng khoán.
Và Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam được thực hiện theo quy định tại Thông tư số
Tại thời điểm cuối tháng 7, các gói vay mua nhà với lãi suất ưu đãi đang được nhiều ngân hàng triển khai.
Cuối tháng 7, nhiều ngân hàng điều chỉnh lãi suất cho vay mua nhà từ 0,2 đến 1 điểm phần trăm.
Với gói vay 12 đến 24 tháng.
Đơn cử như tại Techcombank, lãi suất vay mua nhà tại ngân hàng này vào khoảng từ 7,89% đến 8,29% một năm.
Tại VIB là 8,5 đến 10,1% một năm.
VPBank là 8,5 đến 9,5% một năm.
Vietcombank giảm lãi suất cho vay mua nhà từ 8,1 xuống 7,7.
Tuy nhiên, mức lãi suất này dù đã giảm nhưng vẫn cao so với kỳ vọng của người mua nhà trong bối cảnh hiện nay.
Theo thống kê mới nhất của Tổng cục Hải quan.
Tính từ đầu năm đến giữa tháng 7, cả nước nhập khẩu hơn 42.000 ô tô nguyên chiếc, trị giá gần 959 triệu đô la Mỹ.
Lượng ô tô nguyên chiếc nhập khẩu giảm rất mạnh, tới hơn 38.400 xe so với cùng kỳ năm 2019.
Trong 42.000 xe nhập về trong tháng 7, Thái Lan dẫn đầu về lượng xe nhập khẩu vào Việt Nam, chiếm đến gần 79.

Theo nghiên cứu thị trường của Nielsen, người tiêu dùng Việt Nam dễ bị ảnh hưởng bởi yếu tố giá cả nhất.
Trong khu vực Đông Nam Á.
Nghiên cứu gần đây của Nielsen cho thấy Việt Nam là thị trường rất nhạy cảm về giá.
Hơn 80% người tiêu dùng chú trọng sự thay đổi giá cả khi mua sắm.
Năm 2019, độ co giãn về giá tại Việt Nam là 2, tức người tiêu dùng tăng 2% lượng mua sắm khi giá cả giảm 1%.
Đây là mức co giãn cao nhất trong khu vực Đông Nam Á khi chỉ số này tại các thị trường lân cận như Malaysia, Singapore và Thái Lan.
Lần lượt là 1,9, 1,7 và 1,6.
Còn hơn 2 tháng nữa mới đến Tết Trung thu, nhưng trên các trang mạng xã hội, hoạt động mua bán bánh Trung thu đã bắt đầu khởi động.
Từ tháng 6 âm lịch, đủ các loại bánh trung thu, từ bánh tự làm, handmade đến bánh nhập khẩu được giao bán nhiều trên chợ mạng.
Năm nay thị trường xuất hiện mặt hàng bánh trung thu mini giá siêu rẻ chỉ từ 2.800 đến 4.500 đồng một chiếc.
Dòng bánh trung thu giá siêu rẻ này được quảng cáo là có xuất xứ từ Đài Loan, gồm các vị cam, dâu, dưa lưới, dâu tây, xoài.
Đậu đỏ đang được nhiều người mua bán.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.